Đồng thời, đó là cơ hội mới đối với nhiều nhà đầu tư, không chỉ có thể tìm kiếm lợi nhuận ở thị trường giá lên mà còn có thể sử dụng các công cụ kiếm lời ở thị trường giá xuống.
Tất nhiên các sản phẩm này có cấu trúc hoạt động rất phức tạp nên không phải nhà đầu tư nào cũng có thể hiểu tường tận và nắm bắt được cơ hội.